Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin mới nhất về vụ tài xế già cháy má phanh ở Phú Thọ.
Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ vừa có báo cáo gửi Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn huyện Tân Sơn khiến 3 người tử vong và 10 người bị thương.
Đại diện Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ cho biết, nguyên nhân sơ bộ được xác định là do lái xe không thuộc đường.
Ra phanh liên tục làm má phanh bị cháy hết, mất khả năng hãm, xe lao xuống vực.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã trích xuất dữ liệu trong hệ thống giám sát hành trình về xe khách gặp nạn.
Cụ thể, tốc độ vào lúc 22 h 32 phút 20 giây ngày 15 tháng 7 là 63 km một giờ.
Trước đó 5 giây, xe chạy với tốc độ 74 km một giờ tại xã Xuân Sơn, huyện Tân Sơn.
Trước đó vào lúc 22 h 30 phút ngày 15 tháng 7, tại đoạn đường liên xã thuộc xã Xuân Sơn, huyện Tân Sơn.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, xe ô tô khách mang biển số 29F 01354 nhãn hiệu Thaco.
Loại 29 chỗ ngồi chở khách du lịch tham quan vườn quốc gia Xuân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Lưu thông theo hướng từ xóm Dù đi xóm Lấp, khi xuống dốc đã bị lật về ta luy âm bên trái theo hướng đi.
Trên xe có 28 người, vụ tai nạn khiến 3 người tử vong.
Lái xe cùng với hai hành khách, 10 người khác bị thương phải nhập viện.
Các nạn nhân tử vong đã được thân nhân tiếp nhận và đưa về gia đình để làm tang lễ.
Tại xã Buôn Chía, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ sạt lở đất khiến một ngôi nhà của người dân bị sập và 4 người bị thương.
Các nạn nhân bao gồm Trần Thị Liễu, Vũ Bá Nghìa, Vũ Thị Mến và Vũ Bá Nghia.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 giờ đêm ngày 15 tháng 7.
Do thời tiết có mưa kéo dài nên một lượng đất đá trên đồi đã bị sạt lở, vùi lấp một phần và gây sập căn nhà của bà Liễu tại đường tỉnh 687 thuộc thôn Liên Kết 1, xã Buôn Chía.
Thời điểm xảy ra vụ việc, cả 4 thành viên trong gia đình bà Liễu đều ở trong nhà và bị thương.
Những người dân sống gần đó nghe tiếng la hét kêu cứu đã lập tức đến hỗ trợ đưa các nạn nhân đến cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Lắc.
Và hiện đã chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên để điều trị.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đăng đang tổ chức điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại một quán nhậu trên địa bàn xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng.
Nạn nhân là Nguyễn Thành Công, 34 tuổi, trú tại xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng.
Trước đó vào trưa ngày 15 tháng 7, Nguyễn Thành Công và Nguyễn Việt Tiệp cùng với một số người khác tổ chức ăn nhậu tại quán nhậu Bom Bo thuộc xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng.
Đến khoảng 13 h 30 phút chiều cùng ngày, trong lúc ăn nhậu.
Giữa Tiệp và Công xảy ra mâu thuẫn do Tiệp cho rằng Công không tôn trọng mình.
Ngay sau đó Tiệp đi đến chỗ của Công, rút dao bấm thủ sẵn trong túi quần ra đâm vào người Công.
Bị đâm bất ngờ, Công chỉ kịp chạy ra khỏi quán, sau đó gục ngã.
Nạn nhân được mọi người đưa đi cấp cứu, tuy nhiên do vết thương quá nặng, Công đã tử vong sau đó.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, hai đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai bắt tạm giam.
Cụ thể, vào tối ngày 4 tháng 7, Công an thành phố Lào Cai nhận được tin báo của người dân về việc xảy ra xô xát đánh nhau.
Và có tiếng súng nổ tại khu vực đường Trần Phú thuộc phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Qua điều tra, lực lượng chức năng đã xác định hai đối tượng bao gồm Lưu Văn Quyền và Vũ Duy Hưng.
Có mâu thuẫn với nhóm của Vũ Ngọc Quyến, tên gọi khác là Dương.
Khi gặp nhau và xảy ra xô xát, Quyền và Hưng đã dùng súng chuẩn bị từ trước bắn về phía nhóm của đối tượng Quyến.
Nhưng rất may không gây thiệt hại về người.
Sau đó Hưng bị nhóm của Quyến đánh gây thương tích và phải nằm viện điều trị.
Lực lượng chức năng cũng đã kiểm tra và thu giữ trên người trên xe của Hưng thêm hai khẩu súng.
Qua kết quả giám định, 2 trên 4 khẩu súng mà Quyến và Hưng mang theo để sử dụng là vũ khí quân dụng.
Hai khẩu súng còn lại là công cụ hỗ trợ.
Lực lượng công an đã bắt tạm giam Lưu Văn Quyền và Vũ Duy Hưng về hành vi sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Thưa quý vị.
Tiếp theo sẽ là thông tin mà quý vị cần lưu ý.
Đó là thủ đoạn làm giả giấy tờ xong xin việc làm bảo vệ tại các cửa hàng, công ty.
Rồi lợi dụng sơ hở để trộm cắp chiếm đoạt tài sản.
Mới đây nhất, đối tượng Đỗ Văn Toàn sinh năm 1989.
Trú tại xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đã từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên mới ra tù, không tu trí làm ăn.
Đỗ Văn Toàn sinh năm 1989.
Trú tại xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Lại ngựa quen đường cũ.
Thực hiện liên tiếp hai vụ trộm cắp tài sản là xe máy.
Để lấy tiền tiêu xài.
Để thực hiện được hành vi.
đỗ văn toàn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Bất ngờ đột kích vào một con hẻm ở tổ 21 khu phố Nguyễn Thái Bình, phường Vĩnh Quang.
Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt quả tang hàng chục đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ được 35 đối tượng.
Tạm giữ số tiền hơn 170 triệu đồng, hai con gà, một cân đồng hồ, hàng chục chiếc xe máy và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định đối tượng Lê Vũ Trường là người đứng ra tổ chức.
Còn Nguyễn Quốc Trường là người canh đường.
Các đối tượng còn khai nhận khi bị công an bắt quả tang.
Lê Vũ Trường đã tổ chức cho các con bạc tham gia chót lọt 3 trận đá gà.
Với số tiền cá cược của mỗi lần ăn thua với nhau từ 1,3 triệu đồng đến 5 triệu đồng.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Dương Mỹ Long, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 91/8.
Đường HT 22, phường Hiệp Thành, quận 12, tp Hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số nhà.
40/357 Bà Triệu, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Việt Anh, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Vinh, xã Xuân Thịnh, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.